Tính đến 15 giờ ngày năm tháng 8, trên địa bàn huyện Mù Cang Chải đã thống kê thiệt hại gần 180 tỷ đồng.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, lá rách ít đùm lá rách nhiều.
Đến nay, huyện Mù Cang Chải về cơ bản đã hỗ trợ tiền, cung cấp đầy đủ nhu yếu phẩm cho nhân dân bị thiệt hại do mưa lũ.
Bảo đảm cho nhân dân không ai bị đói sau mưa bão, đồng thời tiếp nhận ủng hộ của các tấm lòng hảo tâm của Trung ương.
Các tổ chức cá nhân nhằm giúp nhân dân huyện Mù Cang Chải vượt qua đau thương, mất mát, ổn định cuộc sống.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Yên Bái cùng các cơ quan của Trung ương, các cá nhân tổ chức trong và ngoài tỉnh Yên Bái.
Đã hỗ trợ ủng hộ gần 3 tỷ đồng, như Thủ tướng Chính phủ ủng hộ 190 triệu đồng.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 300 triệu đồng, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam gần 250 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai 500 triệu đồng.
Tỉnh Yên Bái hơn 1,4 tỷ đồng. Cùng các cá nhân tổ chức trong và ngoài tỉnh Yên Bái đã hỗ trợ hơn 3.000 tấn gạo.
Hàng nghìn thùng mì tôm, chăn màn, quần áo cùng các nhu yếu phẩm khác. Thì Trung ương Hội đã thành lập các cái đoàn công tác để trực tiếp phối.
Cùng với tỉnh để về thăm hỏi và động viên bà con. Thì trước mắt Hội Chữ thập đỏ Việt Nam hỗ trợ mỗi gia đình mà có người mất là 3 triệu đồng và mỗi một gia đình mà bị nhà bị hỏng xô chập hoàn toàn thì là 3 triệu một căn nhà. Và về lâu dài thì thông qua cái đoàn công tác này chúng tôi sẽ kịp thời tổng hợp tình hình.
Để nắm bắt xem cái tình hình thiệt hại cũng như là cái nhu cầu đề xuất của bà con ở địa bàn này phù hợp như thế nào.
Thì chúng tôi sẽ có cái chỉ đạo theo cái hướng cứu trợ phục hồi dài hạn hơn đối với bà con.
Làm sao giúp cho bà con không những sớm ổn định được cuộc sống trước mắt.
Mà còn có điều kiện để phục hồi sinh kế để đảm bảo cuộc sống bền vững sau này.
Trước mắt, tỉnh Yên Bái hỗ trợ mỗi gia đình có người chết và mất tích 10 triệu đồng.
Gia đình có nhà bị cuốn trôi 25 triệu đồng, nhà bị sạt lở 10 triệu đồng.
Và hỗ trợ các gia đình có nhà bị trôi hoàn toàn 15 kg gạo trên một nhân khẩu trên một tháng trong thời gian 6 tháng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái chỉ đạo là không được để người dân nào bị thiếu đói.
Những hỗ trợ ban đầu cho bà con bị thiệt hại đã được hoàn tất.
Huyện Mù Cang Chải thành lập ban chuyên trách tiếp nhận, quản lý ủng hộ thiên tai.
Để đăng ký ghi nhận sự ủng hộ của các tấm lòng vàng.
Đồng thời cũng đã thành lập các tổ cứu trợ khẩn cấp.
Cán bộ công an, dân quân tự vệ, đi xe máy hoặc vác bộ gạo.
Thực phẩm đến các gia đình bị thiệt hại tại các bản bị chia cắt cô lập.
Đến nay thì chúng tôi cũng đã nhận được rất nhiều cái sự chia sẻ của cá nhân, tổ chức.
Trong tỉnh cũng như là trong cả nước đối với bà con Mù Cang Chải trong giai đoạn hiện nay.
Và trong cái công tác tiếp nhận cứu trợ thì hiện nay đã giao cho anh em là ghi chép vào sổ sách rất là cẩn thận.
Những hộ gia đình mà đã được hỗ trợ trực tiếp các tổ chức cá nhân đến.
Còn những hộ gia đình thì ở xa thì chưa đến được thì chúng tôi cũng phải tổng hợp rất là cẩn thận.
Để sau này trên cơ sở cái tổng cái nguồn hỗ trợ đó để phân chia làm sao điều phối cho nó công bằng.
Mỗi một gia đình tùy theo cái mức thiệt hại nặng nhẹ có được cái mức hỗ trợ khác nhau.
Để làm sao mà tạo sự công bằng trong các cái bà con.
Đến thời điểm này, mọi công tác cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả vẫn đang được tiến hành rất khẩn trương.
Tại các xã bị thiệt hại nặng nề như Lao Trải, Kim Nội.
Thị trấn Mù Cang Chải, những hộ dân bị nước lũ cuốn trôi, sập đổ hoàn toàn.
Đã được bố trí nơi ở tạm ổn định, bảo đảm lương thực, cung cấp dịch vụ y tế đầy đủ.